Bất ngờ là Rabiot đã phản ứng theo cách chưa từng thấy.
Đó là viết tâm thư xin rời đội tuyển.
Cụ thể, tiền vệ này soạn một email và gửi thẳng tới cho Didier Deschamps.
Huấn luyện viên trưởng của đội tuyển Pháp, với lý do không thể theo kịp chương trình tập luyện.
Không cần biết là nguyên nhân gì, nhưng có thể khẳng định Rabiot đã từ bỏ cơ hội mà nhiều người thèm khát.
Giải đấu cao quý nhất hành tinh 4 năm mới tổ chức một lần.
Mỗi lần chỉ có 32 đội tham dự.
Nghĩa là trong hàng triệu cầu thủ trên khắp thế giới.
Chỉ có khoảng hơn 700 người có cửa góp mặt.
Đó còn chưa kể tới việc Rabiot thuộc biên chế đội tuyển Pháp.
Một ứng cử viên cho ngôi vô địch, chứ không phải một đội bóng lót đường.
Một số nguồn tin khẳng định Rabiot đã nhờ tới luật sư để có một bức email hoàn thiện về pháp lý.
Không loại trừ khả năng việc chỉ nằm trong danh sách dự phòng.
Đã khiến Rabiot tự ái và đi tới quyết định kể trên.
tại vòng chung kết world cup hai nghìn mười chín
Đội tuyển Ba Lan nằm ở bảng H với các đối thủ Nhật Bản, Colombia và Senegal.
Có thể nói đây là một bảng đấu dễ thở đối với đại bàng trắng.
Vì vậy mà họ được kỳ vọng sẽ tiến sâu ở giải đấu diễn ra trên đất Nga.
Tại World Cup 2018 ở Nga.
Tuyển Ba Lan đã trở lại với một đội hình được xem là mạnh nhất.
Nếu tính từ World Cup năm 1986 ở Mexico.
Do danh thủ Boniek dẫn dắt lọt vào vòng 1/8.
Thành tích lọt vào vòng 1/8 ở Mexico 86.
Cũng là thành tích tốt nhất của đội tuyển Ba Lan cho đến sau này.
Tại đấu trường World Cup.
Tuy nhiên, lần này cơ hội để tuyển Ba Lan lập lại thành tích.
Hoặc tiến xa hơn như vào tứ kết Euro 2016.
Là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Thành phần đội tuyển Ba Lan hiện có nhiều ngôi sao.
Đang chơi bóng ở Đức, Anh, Italia và Pháp.
Cùng với đó là sự đồng đều.
Chưa kể tới việc họ còn đang sở hữu chân sút Robert Lewandowski.
Người đã ghi đến 16 bàn thắng ở vòng loại.
Và hiện là ngôi sao số 1 của Bayern Munich.
Lần gần nhất đội tuyển Ba Lan tham dự vòng chung kết World Cup.
Là năm 2000.
Giải đấu năm đó được diễn ra ở nước Đức.
Tính tới thời điểm hiện tại.
Sau 12 năm.
Đại bàng trắng mới quay lại giải đấu hấp dẫn nhất hành tinh.
Hai kỳ World Cup gần đây.
Là 2010 ở Nam Phi.
Đội tuyển Ba Lan đều không vượt qua được vòng loại.
Rạng sáng ngày 26 tháng 5 theo giờ.
Việt Nam trận chung kết UEFA Champions League mùa giải năm nay.
Giữa Real Madrid và Liverpool sẽ được diễn ra.
Ở thời điểm này.
Cả hai đội đều đang có những sự chuẩn bị cuối cùng.
Cho cuộc đối đầu tại Kiev.
Sau nhiều chờ đợi.
Cuối cùng thì Liverpool cũng đã công bố đội hình dự trận chung kết.
Những ngôi sao sáng nhất của The Kop.
Như Sadio Mane.
Đều có tên trong danh sách tới Ukraine.
đáng chú ý trong bảng danh sách hai mươi bốn cầu thắng của liverpool
Cầu thủ mà Jurgen Klopp mang đến Ukraine.
Là sự góp mặt của Emre Can.
Cầu thủ người Đức được cho là dính chấn thương.
Và bỏ lỡ toàn bộ mùa giải của Liverpool.
Song đích thân huấn luyện viên Jurgen Klopp xác nhận.
ngôi sao sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Có thể ra sân ở trận đấu tại Kiev.
10 ngày trước, tôi có thể khẳng định rằng.
Emre Can không thể tham dự trận chung kết Real Madrid.
Nhưng cậu ấy đã bình phục thần tốc.
Can đã tập luyện trở lại.
Và cậu ấy hoàn toàn có cơ hội ra sân.
Trong trận chung kết.
emre kan đã bình phục thần tốc
Hôm qua, nhiều tờ báo tại Tây Ban Nha đưa tin.
Tiền đạo Radamel Falcao.
Đã bị tòa án ở Tây Ban Nha.
Tuyên phạt 16 tháng tù.
Cộng với việc nộp phạt số tiền.
Lên tới 9 triệu euro.
Vì hành vi trốn thuế.
Trong quãng thời gian phục vụ cho Atletico Madrid.
Chân sút người Colombia bị cáo buộc.
Trốn thuế tiền bản quyền hình ảnh.
Hai lần trong các năm
Với số tiền 822.609 euro.
Với số tiền 4.839.253 euro.
Sau một khoảng thời gian điều tra.
Tòa án ở Tây Ban Nha.
Đã có đầy đủ bằng chứng.
Để kết luận tội của Radamel Falcao.
Họ đã tuyên phạt tiền đạo này.
Vào ngày hôm qua.
Tuy nhiên, thủ quân của Monaco.
Sẽ không phải ngồi tù.
Anh được hưởng án treo.
Bởi theo luật pháp xứ Bò Tót.
Án phạt tù chỉ bắt buộc.
Với những cá nhân bị tuyên phạt tù.
Từ 2 năm trở lên.
Trong khi Falcao.
Bị phạt 16 tháng tù.
Việc cựu cầu thủ của Manchester United.
Bị tuyên phạt vì trốn thuế.
Đã đưa anh vào bản danh sách.
Các ngôi sao trốn thuế tại Tây Ban Nha.
Bao gồm rất nhiều cầu thủ tên tuổi.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.